Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, tức ngày mùng 6 Tết, tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên của tỉnh Yên Bái.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Canh Tý 2020.
Đánh trống ra quân Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi các cấp các ngành.
Và đồng bào các dân tộc tỉnh Yên Bái cũng như trong cả nước hưởng ứng và thực hiện Tết trồng cây.
Được lãnh đạo Đảng và Nhà nước phát động.
Đây là hành động thiết thực không chỉ góp phần nâng tỷ lệ che phủ rừng của cả nước đạt 42% trong năm nay.
Mà còn để sớm đưa Việt Nam thành trung tâm hàng đầu về gỗ rừng trồng có uy tín trên thế giới.
Mục tiêu trong tuần đầu, toàn tỉnh Yên Bái phấn đấu trồng ít nhất 520 hecta rừng các loại.
Trong một tháng cả tỉnh sẽ trồng được trên 3.000 hecta rừng, tiền đề để hoàn thành trồng trên 16.000 hecta rừng.
Theo kế hoạch của năm nay, với diện tích đất rừng chiếm tới 80% đất nông nghiệp.
Hiện tỉnh Yên Bái đứng thứ tư cả nước về tỷ lệ che phủ rừng với 63%, gấp 1,5 lần bình quân cả nước.
Tại lễ phát động Tết trồng cây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Yên Bái.
Có ngay các phương án phòng ngừa nghiêm ngặt chủng mới virus corona gây ra bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Để bảo vệ tốt sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến.
Để đánh giá tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị. Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an cùng lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, công an các đơn vị địa phương đã tập trung lực lượng phương tiện.
Mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, phục vụ nhân dân vui Tết đón xuân trong không khí bình yên, phấn khởi.
Các lực lượng trực, ứng trực đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ.
Về kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Kịp thời hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa đá gây ra tại các địa phương phía Bắc.
Tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết, nhất là tại những địa bàn trọng điểm và các thành phố lớn.
Được bảo đảm tốt, những vụ việc phức tạp được xử lý giải quyết kịp thời và ổn định.
Hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước được bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Phạm pháp hình sự giảm 9,46% so với Tết Kỷ Hợi. Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Tình trạng ùn tắc giao thông giảm, các trường hợp sản xuất, buôn bán, vận chuyển.
Tàng trữ pháo nổ trái phép được ngăn chặn, kiềm chế và xử lý kịp thời.
Các mục tiêu bảo vệ, nơi vui chơi công cộng, các hoạt động vui xuân đón Tết của nhân dân.
Được bảo đảm tuyệt đối an toàn. Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương các lực lượng trong Công an Nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong thời gian tới, công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo.
Triển khai ngay các công tác trọng tâm theo chương trình kế hoạch đã đề ra trong quý I năm 2020.
Đặc biệt là bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện trọng điểm dịp kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, thực hiện hiệu quả các kế hoạch, phương án công tác bảo đảm an ninh trật tự các lễ hội đầu năm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng công an tiếp tục chủ động, quyết liệt phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, xử lý nghiêm các vụ việc tung tin không đúng về dịch bệnh.
Không để hoang mang trong nhân dân, đồng thời phối hợp với ngành y tế kiểm soát dịch ngay từ cửa khẩu.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh tư tưởng văn hóa.
An ninh mạng, an ninh thông tin và truyền thông, phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn âm mưu hoạt động chống phá.
Gây dối an ninh trật tự của các thế lực thù địch phản động.
Báo chí Công an Nhân dân tăng cường tuyên truyền gương người tốt việc tốt, những chiến công.
Thành tích xuất sắc của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương chấn chỉnh lễ tiết tác phong, điều lệnh công an nhân dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh công tác, không để chống địa bàn, lơi lỏng công tác sau.
Tết.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh rất coi trọng nguyên tắc tự phê bình.
Và phê bình, người coi đây là nguyên tắc sinh hoạt của Đảng, là quy luật tồn tại và phát triển của Đảng.
Người nhấn mạnh muốn đoàn kết chặt chẽ trong Đảng, ắt phải thống nhất tư tưởng.
Mở rộng tự phê bình và phê bình. Đây là nhiệm vụ thường xuyên chứ không phải là giải pháp nhất thời.
Và cho tới ngày nay, nguyên tắc phê và tự phê vẫn là một trong những giải pháp quan trọng.
Trong công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng đạo đức lối sống.
Sau kháng chiến, cải cách ruộng đất được mở rộng.
Tiếc thay vì giáo điều đã phạm sai lầm nặng nề.
Báo cáo trước Quốc hội, Hồ Chủ tịch đã nhận trách nhiệm và tự phê bình trước toàn dân.
Nước mắt bác đã rơi xuống khi nói tới những tổn thất đau thương do sai lầm gây ra.
Người khẳng định, một đảng dám thừa nhận những khuyết điểm của mình.
Vạch rõ những cái đó vì đâu mà có và tìm mọi cách mà sửa chữa những khuyết điểm đó.
Như thế mới là một đảng tiến bộ, chắc chắn, chân chính.
Đi cùng với sự thẳng thắn trước khuyết điểm là một loạt các biện pháp khắc phục.
Tổng bí thư khi đó đã từ chức, hai cán bộ trực tiếp chỉ đạo cũng bị kỷ luật.
Khoảng 80% số người bị kết án sai đã được khôi phục danh dự và trả lại tài sản.
Dân tộc Bảo là một cái biểu tượng, là một tấm gương sáng của một vị lãnh tụ cách mạng.
Về thực hiện cái nguyên tắc tự phê bình và phê bình.
Và khi đề cập tới cái nội dung đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói rằng.
Là một đảng hỏng, là một đảng thì che giấu khuyết điểm của mình và kế thừa quan điểm của người.
Thì Đảng ta đề ra nhiều chủ trương, giải pháp.
Đẩy mạnh cái việc thực hiện cái nguyên tắc tự phê bình và phê bình.
Việc tự chỉ trích, tự phê bình không phải chờ tới khi Đảng nắm chính quyền.
Từ trước khi thành lập, Nguyễn Ái Quốc đã truyền dạy cho các cán bộ nòng cốt của mình tại Quảng Châu.
Những nguyên tắc xây dựng một đảng chân chính.
Người coi trọng nguyên tắc phê bình và tự phê bình, coi đây là quy luật phát triển của Đảng.
Sau này, trong tác phẩm Tự chỉ trích, Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ cũng đã chỉ rõ.
Đảng phải công khai, mạnh dạn, thành thực, vạch những sai lầm của mình.
Và tìm phương châm sửa đổi, chống những xu hướng hoạt đầu thỏa hiệp.
Như thế không phải làm yếu Đảng mà là làm cho Đảng được thống nhất, mạnh mẽ. Trong quá trình lãnh đạo của Đảng thì không khỏi không có sai lầm. Mà cái điều này thì.
Nói cả thôi. Những câu chuyện của cải cách ruộng đất, câu chuyện của cải tạo tư sản, câu chuyện tập thể hóa nông nghiệp và đặc biệt câu chuyện 75 80.
Cái sự duy trì quá lâu.
Cơ chế tập trung quan lây bao cấp như thế.
Cái tư duy nóng vội bất chấp quy luật như thế, chủ quan như thế.
Vân vân, nó đẩy tới ta trong một thời kỳ mà có lẽ chưa bao giờ đất nước khó khăn như vậy.
Mà sau này chúng ta gọi là thời kỳ khủng hoảng kinh tế xã hội.
Thì hôm nay tất cả điều này đã khẳng định rất rõ rồi.
Và ngay cả hôm nay trong cuộc đổi mới vậy thôi.
Chúng ta thấy Đảng vẫn luôn luôn chỉ ra.
Nhưng bên cạnh những thành tựu như vậy vẫn còn rất nhiều vấn đề.
Mà chúng ta thấy Đảng ta phải giải quyết.
Đặc biệt là vấn đề công tác xây dựng Đảng.
Thật sự trong sạch vững mạnh thế nào.
Trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng này là sao?
Tự phê bình và phê bình là biện pháp quan trọng.
Để giải quyết những mâu thuẫn trong đảng.
Là quy luật sinh tồn và phát triển của Đảng.
Trong công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tự chỉ trích giúp đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị.
đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Với tinh thần nhìn thẳng vào các khuyết điểm để sửa chữa.
Hơn 90 cán bộ diện Trung ương quản lý đã bị kỷ luật bằng các hình thức. Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, trước mặt quần chúng.

Và Đảng ta xác định đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, lấy đó là một trong những cái giải pháp quan trọng để lấy lại niềm tin của quần chúng nhân dân vào Đảng, chính là một giải pháp trọng tâm đi đúng hướng và là một giải pháp căn cơ nhất.
90 năm qua, Đảng đã lãnh đạo nhân dân làm nên nhiều thành tiệu rất vĩ đại.
Nhưng cũng còn những hạn chế yếu kém đã ghi trong các nghị quyết.
Điều quan trọng là Đảng đã thẳng thắn chỉ ra những khuyết điểm để tự sửa chữa, khắc phục.
Tự nghiêm túc phê bình chính là vũ khí đấu tranh sắc bén.
Tạo nên sức mạnh và uy tín.
Để Đảng hoàn thành sứ mệnh lịch sử của một.